Báo cáo của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Cả nước đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông, làm 13 người tử vong và 15 người bị thương.
Cụ thể là trên đường bộ đã xảy ra 26 vụ làm chết 13 người, bị thương 15 người, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Về công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý hơn 6.700 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 8 tỷ đồng, tạm giữ hơn 30 xe ô tô, hơn 750 xe mô tô.
Tước hơn 500 giấy phép lái xe các loại. Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý hơn 260 trường hợp, số trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là hơn 1.